Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam người đã gây ra vụ nổ súng khiến thiếu niên 15 tuổi tử vong.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 13 tháng 3, do mâu thuẫn trong lúc lưu thông, Nguyễn Ngọc Ti sinh năm 2005 và Nguyễn Thành Mạnh sinh năm 2001 cùng chú thành phố Mỹ Tho.
Đã dùng súng công cụ hỗ trợ bắn Huỳnh Bảo Sang, sinh năm 2007, chú xã Mỹ Phong bị thương dẫn đến tử vong.
Sau khi xảy ra sự việc, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho xác minh làm rõ, bắt giữ thủ phạm gây án.
Cả hai đã giao nộp khẩu súng dạng công cụ hỗ trợ.
Liên quan đến vụ án, cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ xử lý Trần Minh Quân, sinh năm 1995, ngụ tỉnh Tiền Giang, được xác định là người đã đưa súng cho Ti và Mạnh.